Trong hai ngày 23 và 24 tháng 4, tỉnh Lai Châu và Quân chủng Hải quân đã phối hợp tổ chức.
Triển lãm biển đảo và người chiến sĩ hải quân, hội nghị thông tin chuyên đề về quản lý bảo vệ biển đảo trong tình hình mới.
Ký kết chương trình phối hợp tuyên truyền biển, đảo, biên giới, đất liền. Theo đó, Tỉnh ủy Lai Châu và Đảng ủy Quân chủng Hải quân.
Sẽ phối hợp tăng cường tổ chức các hội nghị tuyên truyền, tuyên truyền về biển đảo, công tác bảo vệ biển đảo.
Tổ chức các hoạt động hướng về biển đảo, biên giới đất liền, qua đó nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên, nhân dân.
Các dân tộc trên địa bàn tỉnh về công tác bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Giúp thế hệ trẻ hiểu biết sâu sắc hơn về vai trò chiến lược của biển đảo, biên giới đất liền Việt Nam.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Nỗ lực vượt lên khó khăn, gian khổ của cán bộ, chiến sĩ hải quân.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo, thêm lục địa của Tổ quốc.